Sau một ngày xảy ra vụ cháy kinh hoàng, thiêu rụi hoàn toàn nhà cửa và tài sản của 78 hộ dân ở Cồn Nhất Trí.
Phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, thì ngày hôm qua, ngày 19 tháng 1.
Các hộ dân đã tập trung di chuyển đến ký túc xá trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa để ở tạm.
Chỗ ở mới tuy lạ lẫm với bà con là ngư dân, vốn chỉ quen với sông nước.
Thế nhưng cũng đã giúp vơi đi phần nào những lo lắng khi nhà đã không còn mà Tết thì cũng đã cận kề.
Gia đình ông Đỗ Văn Hùng có 5 người, khi căn nhà bị cháy, ông Hùng chỉ kịp đưa một số tài sản ra ngoài.
Hôm nay, ông Hùng thuê xe tải chở những tài sản còn lại sau vụ cháy đến ký túc xá trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa.
Mặc dù khá lạ lẫm với nơi này, nhưng gia đình ông Hùng cũng yên tâm phần nào để đón Tết được ấm áp hơn.
Sự hỗ trợ của các ban ngành đoàn thể, một số ít kinh phí để di dời.
Số tài sản còn lại tạm thời ở cái ký túc xá này để hưởng một cái Tết trọn vẹn hơn.
Đã kiểm tra sơ bộ là thấy phòng ốc nói chung là cũng đầy đủ tiện nghi.
Sau khi nhà bị cháy, anh Trần Văn Vững cũng đã đưa gia đình đến ở ký túc xá trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa.
Phòng ở khu ký túc xá này khá rộng rãi, sạch sẽ nên dù xa chỗ ở cũ nhưng anh Vững khá an tâm.
Ngay sau khi chuyển đến ở, gia đình anh đã ổn định nơi ở để đón Tết.
Có chỗ ở đây trong tạm thời thôi, một thời gian vài ba tháng gì đó rồi dự định Tết nhất đây.
Sau này có nhờ địa phương cho chỗ tái định cư để mà cuộc sống gia đình nó ổn định hơn.
Có căn nhà rồi nó ổn định hơn.
Ngay trong ngày 19 tháng 1, lãnh đạo thành phố Nha Trang đã trực tiếp đến ký túc xá trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa.
Để kiểm tra việc chuẩn bị chỗ ăn, chỗ ở của bà con thiệt hại trong vụ cháy.

Trong đó, tổ chức cho bà con có nơi nấu ăn tập thể, đảm bảo rộng rãi, sạch sẽ, bàn ghế đầy đủ.
Bên cạnh đó, các lực lượng cũng phải phối hợp để đảm bảo an ninh trật tự cho bà con khi vào ở ký túc xá.
Đảm bảo phối hợp các lực lượng hỗ trợ cho bà con, đảm bảo tốt nhất cái việc an ninh trật tự cho bà con. Sẽ bố trí cho họ nấu ăn ở tầng trệt.
bên cạnh đó các lực lượng cũng phải phối hợp để đảm bảo an ninh trật tự cho bà con khi vào ở ký thúc xá
Chính quyền địa phương tạo điều kiện để bà con tái định cư, ổn định cuộc sống lâu dài.
Chỗ này thì là cái chỗ ở tạm thời để chờ tỉnh chỉ đạo chủ trương cho tái định cư theo quy trình tái định cư.
Còn trước mắt thì giải quyết các chế độ chính sách liên quan đến cái việc là đảm bảo an sinh và thực hiện các chế độ chính sách theo quy định.
Hy vọng với sự nỗ lực của chính quyền địa phương, bà con ngư dân ở nơi đây sẽ có nơi ở mới để đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Và sớm ổn định để hướng đến tương lai tươi sáng hơn.